Bộ Quốc phòng cũng vừa ký bàn giao cho Bộ Giao thông Vận tải 21 ha đất khu vực sân đỗ quân sự.
Tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất để triển khai xây dựng đường lăn và sân đỗ máy bay dân dụng.
Đây được xem là một giải pháp cấp bách nhằm giải tỏa sự quá tải hiện nay ở sân bay Tân Sơn Nhất.
Theo đó, phần đất mà Bộ Quốc phòng bàn giao nằm ở phía đường Hoàng Hoa Thám thuộc quận Tân Bình.
Là khu vực đậu máy bay vận tải quân sự và trực thăng quân sự.
Việc chuyển giao 21 hectare sân đỗ quân sự cho sân bay Tân Sơn Nhất để xây dựng đường lăn, sân đỗ máy bay dân dụng.
Sẽ giúp giải quyết tình trạng quá tải tại sân bay này.
Hiện sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất có thể đáp ứng cho 50 vị trí đỗ máy bay.
Trong khi nhu cầu thực tế là 67 vị trí.
Với việc tiếp nhận bàn giao 21 hectare đất của Bộ Quốc phòng sẽ giúp sân bay có thể mở rộng.
Xây mới thêm từ 30 đến 50 vị trí đậu mới.
Qua đó sẽ nâng cao năng lực tiếp đón từ 40 đến 50 triệu hành khách một năm trong thời gian tới.